Theo nguồn tin từ Bộ Quốc phòng, vào lúc 11 giờ 16 phút ngày 26 tháng 7, máy bay Su-22U số hiệu 8551 của Trung đoàn Không quân 921, Sư đoàn 371, Quân chủng Phòng không Không quân thực hiện bay huấn luyện mất liên lạc vào lúc 11 giờ 35 phút cùng ngày.
Thông tin ban đầu, máy bay rơi tại làng Dừa, xã Nghĩa Yên, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Hai phi công bay huấn luyện đã hy sinh gồm Trung tá Khuất Mạnh Trí, Phó Trung đoàn trưởng Tham mưu trưởng, sinh năm 1978, quê quán phường Lê Lợi, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Thượng tá Phạm Giang Nam, chủ nhiệm bay Trung đoàn 921, sinh năm 1972, quê quán Thụy Bình, Thái Thụy, Thái Bình.
Sau khi xảy ra vụ việc, thì Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo Quân chủng Phòng không Không quân phối hợp với các đơn vị liên quan trên địa bàn tổ chức cứu hộ, cứu nạn, khắc phục hậu quả.